Ngày 22 tháng 9 tại nhà khách Chính phủ, Bộ Ngoại giao đã tổ chức buổi họp báo thường kỳ.
Người phát ngôn Bộ Ngoại giao Lê Hải Bình đã chủ trì buổi họp báo.
Tại buổi họp báo, trả lời câu hỏi của phóng viên đề nghị cho biết phản ứng của Việt Nam.
Khi vừa qua Nhật Bản tăng cường tuần tra chung với Mỹ ở Biển Đông.
Người phát ngôn Bộ Ngoại giao Lê Hải Bình cho biết.
Lập trường nhất quán của Việt Nam là mọi hoạt động của các bên đều phải có đóng góp tích cực.
Và xây dựng và việc duy trì hòa bình, ổn định, hợp tác ở khu vực Biển Đông.
Như các bạn đã biết thì khu vực Biển Đông là tuyến đường biển huyết mạch của khu vực cũng như trên thế giới.
Và vì vậy tất cả các nước trong và ngoài khu vực đều có lợi ích cũng như có trách nhiệm.
Trong việc duy trì hòa bình, ổn định ở khu vực này.
Trả lời câu hỏi cho biết về tình hình bảo hộ công dân Việt Nam tại khu vực Biển Hồ ở Campuchia.
Người phát ngôn Bộ Ngoại giao Lê Hải Bình nêu.
chủ trương nhất quán của đảng
Chủ trương nhất quán của Đảng và Nhà nước ta đối với đồng bào Việt Nam ở nước ngoài.
Là luôn quan tâm, tạo mọi điều kiện để hỗ trợ cho đồng bào làm ăn, sinh sống.
Và đồng thời là hòa nhập tốt vào đời sống sở tại.
Đối với đồng bào ta, đồng bào Việt Nam ở Campuchia thì các cơ quan chức năng của Việt Nam.
Luôn phối hợp chặt chẽ với phía Campuchia để đảm bảo cuộc sống, các điều kiện.
Sinh sống và làm ăn thuận lợi cho bà con.
Chúng tôi cũng luôn luôn bày tỏ.

Năng và chính quyền địa phương của Campuchia.
Quan tâm và tạo điều kiện thuận lợi, đồng thời đảm bảo các quyền và lợi ích chính đáng.
Của cộng đồng người Việt Nam ở Campuchia để bà con sinh sống và làm ăn một cách ổn định.